Vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng vào rạng sáng ngày 7 tháng 5 tại quốc lộ 14 đoạn qua thị trấn Chư Sê, huyện Chư Sê, tỉnh Gia Lai.
Đến thời điểm cuối giờ chiều ngày 7 tháng 5, đã có 13 người chết và 32 người bị thương.
Đồng thời, cơ quan chức năng cũng xác định nguyên nhân vụ tai nạn, lỗi thuộc về lái xe tải là Võ Văn Quý, 27 tuổi, trú tại huyện Phù Cát, tỉnh Bình Định.
Hiện lái xe tải đang được cấp cứu trong tình trạng nguy kịch tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Gia Lai.
Đây là hình ảnh chiếc xe tải mang biển kiểm soát 77C 13937 được ghi lại tại trạm thu phí Đức Long, Gia Lai vào lúc 4 giờ 16 phút ngày 7 tháng 5 năm 2017, cách hiện trường vụ tai nạn khoảng 25 km.
Lái xe đã điều khiển với tốc độ cao và tông vào rào chắn của trạm thu phí, rồi tiếp tục lưu thông về hướng huyện Chư Sê.
Chỉ chưa đầy 20 phút sau, đến khoảng 4 giờ 35 phút, lái xe tải đã gây ra vụ tai nạn thảm khốc khiến 45 người thương vong nói trên.
Ngay sau khi vụ tai nạn giao thông xảy ra, lãnh đạo Ủy ban nhân dân tỉnh và các ngành chức năng tỉnh Gia Lai đã tiến hành các biện pháp khắc phục hậu quả.
Đồng thời huy động mọi nhân vật lực để cứu chữa những nạn nhân bị thương và hỗ trợ một cách tốt nhất cho gia đình người bị nạn. Sau khi được nhận thông tin có tai nạn xảy ra thì bệnh viện đã tiến hành là cử ngay một đội cấp cứu xuống tại hiện trường và đưa toàn bộ bệnh nhân nặng về bệnh viện tỉnh Gia Lai cấp cứu. Trong đó có 33 ca, một ca thì vào cấp cứu tử vong, còn lại là 32 ca thì hiện nay là có 2 ca nguy kịch là đang tiếp tục.
Cũng trong chiều ngày 7 tháng 5, Thường trực Ban An toàn Giao thông Quốc gia cũng đã vào Gia Lai để thăm hỏi các nạn nhân.
Đồng thời chỉ đạo công tác khắc phục hậu quả của vụ tai nạn thảm khốc này.
Trước mắt, Ban An toàn Giao thông Quốc gia hỗ trợ cho các gia đình có nạn nhân thiệt mạng 5 triệu đồng, các nạn nhân bị thương 2 triệu đồng.
Đồng thời, lãnh đạo Ban An toàn Giao thông Quốc gia cũng đánh giá cao công tác cứu hộ, cứu nạn, khắc phục hậu quả vụ tai nạn giao thông của người dân, chính quyền tỉnh Gia Lai.
Chúng tôi cũng thay mặt cho đồng chí Phó Thủ tướng, Chủ tịch Ủy ban An toàn quốc gia thì cũng một lần nữa gửi lời cảm ơn đến những người dân của huyện Chư Sê, tỉnh Gia Lai.
Có cái tinh thần sẻ chia, cứu hộ cứu nạn với đồng bào của mình.
Qua cái vụ việc này thì tất cả những người mà đang ngồi sau vô lăng, những người lái xe kinh doanh vận tải và tất cả những người điều khiển phương tiện.
Chúng ta nhớ một điều rằng là khi tham gia giao thông thì phải thực hiện đúng quy định pháp luật.
Theo báo cáo của cơ quan điều tra tỉnh Gia Lai cho biết, nguyên nhân vụ tai nạn được xác định ban đầu là do lái xe tải.
Cụ thể, lái xe Quý đã điều khiển phương tiện chạy quá tốc độ quy định, đi vào đường ngược chiều có dải phân cách cứng.
Nên đã đâm trực diện vào xe khách mang biển kiểm soát 18B 01832 đi hướng ngược lại.